Savi Seafood nằm trong khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vụ tai nạn đã khiến hơn chục người thương vong.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn, đây là hiện trường nơi xảy ra vụ sập công trình nhà xưởng.
Tại khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn xảy ra vào chiều tối ngày 15 tháng 9 năm 2000.
khiến nhiều người thương vong.
Hiện tại thì cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Sự việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút cùng ngày.
Vào thời điểm trên, có hàng chục công nhân đang thi công công trình nhà xưởng thuộc công ty CV Seafood.
Trong điều kiện thời tiết có mưa to thì bất ngờ một bức tường cao khoảng 10 mét.
Dài hàng chục mét của công trình bị đổ sập đè lên số công nhân đang làm việc phía dưới.
Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong tại chỗ và gần 10 người bị thương.
Lực lượng chức năng ngay sau đó có mặt tại hiện trường để tổ chức sơ cấp cứu người bị nạn.
Đến tối cùng ngày, có thêm hai nạn nhân tử vong do bị thương nặng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến vụ sập tường này là do bức tường được xây độc lập.
Cao, quá trình thi công thì biện pháp thi công không đảm bảo khi xảy ra gió lốc vào chiều ngày 15 tháng 9.
Đã dẫn đến việc bức tường bị đổ sập.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Định phối hợp với công an thị xã An Nhơn.
Và các ngành chức năng liên quan đã triển khai các bước khám nghiệm hiện trường.
Trưng cầu giám định pháp y tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Dự kiến sau khi công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất.
Trên căn cứ biên bản khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan công an sẽ quyết định có hay không khởi tố vụ án hình sự.
Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay 16 tháng 9, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho biết.
Vừa có thêm một nạn nhân vụ sập tường đang thi công tại nhà máy chế biến thực phẩm.
Thuộc công ty Savi Seafood Việt Nam, khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tử vong.
Các y bác sĩ vẫn đang nỗ lực cứu chữa 6 nạn nhân bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Cho đến hiện tại, vụ sập tường này đã khiến cho 5 người tử vong.
Sáng nay 16 tháng 9 có mặt tại hiện trường vụ sập tường khu công nghiệp Nhơn Hòa.
Ông Hồ Quốc Dũng, Bí thư Tỉnh ủy Bình Định chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra quyết liệt.
Đúng bản chất sự việc, ai sai xử lý đến đó.
Trong ngày hôm nay phải có kết quả điều tra nguyên nhân của vụ sập tường.
Trước mắt yêu cầu khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra.
Theo Đại tá Huỳnh Bảo Nguyên, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Định cho biết.
Qua khám nghiệm hiện trường.
Nhận thấy tường xây chưa đúng thiết kế.
Theo thiết kế cần đổ dầm rồi mới xây tường.
Nhưng thực tế dầm chưa được liên kết đã xây tường.
Đó là nguyên nhân chính dẫn đến sập tường.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9.
Tại nhà máy chế biến thực phẩm công ty Savi Seafood Việt Nam.
Trong lúc các công nhân đang thi công tường nhà máy.
Thì xuất hiện mưa rông, gió mạnh làm bức tường đổ sập.
Gây tai nạn cho các công nhân đứng dưới.
Vụ tai nạn làm 5 người thiệt mạng và 6 người bị thương.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra.
Nguyên nhân của vụ việc và khắc phục sự cố.
Thông tin từ Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết.
Là cơ quan chức năng đã bắt giữ nghi phạm đâm gục nam thanh niên.
Trên phố Láng Hạ, sau đó bắt cô gái đi cùng lên taxi.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 9.
Một nam thanh niên đi xe máy chở bạn gái di chuyển trên phố Láng Hạ.
Thì bị một chiếc xe taxi từ phía sau áp sát tạt đầu.
Và ép phải dừng xe vào lề đường.
Lúc này một người cầm dao từ taxi nhảy xuống.
Lập tức đâm một nhát vào ngực của.
Nam thanh niên lái xe máy. Sau đó đối tượng này bắt cô gái đi cùng phải lên taxi.
Vụ việc diễn ra trong khoảng chưa đến 30 giây.
Nạn nhân bất tỉnh, nằm gục ở vỉa hè với một vết đâm ở ngực trái.
Sau đó người dân phát hiện đã đưa nam thanh niên này đi cấp cứu.
Nạn nhân hiện đang được cấp cứu trong bệnh viện nhưng tiên lượng xấu.
Vô cớ chặn đánh người đi đường.
Hai đối tượng là Nguyễn Xuân Sơn và Phạm Ngọc Sơn.
chú huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Liên quan đến vụ án, trước đó cơ quan công an đã bắt tạm giam.
Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thanh Hoàng cùng với hai tội danh trên.
Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Xuân Sơn và Ngọc Sơn đến nhà Hoàng tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, cả nhóm rủ nhau điều khiển.
Một xe máy đến xã Khuê Ngọc Điền để chơi.
Trên đường đi, Hoàng nhìn thấy anh Hồ Xuân Đơ điều khiển.
Xe máy đi ngược chiều, mặc dù không có mâu thuẫn gì trước đó.
Nhưng cả ba đối tượng đã đuổi theo để đánh anh Đơ.
Với tỷ lệ thương tật là 27.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Crong Bông.
Để điều tra. Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã có đủ căn cứ để bắt tạm giam ba đối tượng trên.
Cùng về hai tội danh giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, vụ cướp tiền tại phòng giao dịch.
Tam Phước chi nhánh thành phố Biên Hòa, Ngân hàng Thương mại Cổ phần.
Ngoại thương Việt Nam Vietcombank đóng tại đường số 6.
Khu phố Long Đức 3, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vào chiều ngày 8 tháng 9 vừa qua, cho thấy là công tác đảm bảo.
An ninh an toàn tại các điểm giao dịch ngân hàng, nhất là các chi nhánh.
Phòng giao dịch của các ngân hàng ở những khu vực vùng ven.
Gần các giao lộ phải được tăng cường hơn nữa.
Ngày 14 tháng 9, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng.
Lê Huy Dũng về hành vi cướp tài sản.
Công an xác định Dũng là đối tượng đã sử dụng.
Súng bắn đạn cao su khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh phường Tam Phước, Biên Hòa, Đồng Nai.
Cướp đi số tiền hơn 900 triệu đồng.
Qua vụ án này, cơ quan công an cho rằng ngoài việc manh động liều lĩnh.
Của đối tượng thì còn có sự chủ quan, mất cảnh giác.
Của bảo vệ và nhân viên ngân hàng tại đây.
Đối tượng Dũng thì trong ngày hôm đó, trước thời điểm thực hiện hành vi gây án.
Ở chi nhánh ngân hàng này thì đối tượng dự định là sẽ đánh.
Cũng chi nhánh chung hệ thống ngân hàng.
Nhưng nằm ở khu nghiệp Biên Hòa 2.
Tuy nhiên rằng là đối tượng Dũng thấy tại vị trí này.
Chi nhánh ngân hàng này đang rất là đông.
Rất là đông người cho nên là không có thuận lợi.
Nên đối tượng đã di chuyển xuống chi nhánh ngân hàng.
Nơi đối tượng thực hiện hành vi để thực hiện hành vi cướp.
Để phòng ngừa tội phạm cướp tài sản.
Các ngân hàng cần tiếp tục chủ động phối hợp với lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các phương thức.
Thủ đoạn gây án của các đối tượng.
Để nâng cao ý thức của giao dịch viên và lực lượng bảo vệ.
Riêng đối với lực lượng bảo vệ.
Phải được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ và kỹ năng xử lý tình huống.
Tôi sắp tới sẽ tiếp tục quán triệt đến toàn thể cán bộ nhân viên.
Cũng như lực lượng an ninh bảo vệ.
Nâng cao thêm tinh thần cảnh giác hơn nữa.
Và đặc biệt là trong thời gian chúng tôi sắp tới.
Sẽ có những chương trình làm việc với các cơ quan hữu quan.
Đặc biệt là các cơ quan công an.
Để tiếp tục có cái quy chế phối hợp cũng như là hoàn thiện.
Các cái phần nghiệp vụ trong công tác bảo vệ an ninh của ngân hàng.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp với ngành ngân hàng.
Ra soát, tăng cường thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Nhất là khâu làm nhiệm vụ của lực lượng bảo vệ.
Tại các chi nhánh, điểm giao dịch trên địa bàn.
Đồng thời, ngành ngân hàng cũng nên điều chỉnh các quy định làm việc.
Tiếp khách, hạn chế các sơ hở để đối tượng trộm cắp, cướp lợi dụng hoạt động.
Tăng cường các biện pháp kiểm tra, kiểm soát khách hàng đến giao dịch.
Không cho người đội nón.
Mũ trùm kín đầu và bịt mặt vào ngân hàng, góp phần phòng ngừa ngăn chặn tội phạm.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Ba bị can là Bùi Văn Hạnh, bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Xuất Hóa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đặng Thị Sơn, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Bùi Văn Rén, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Xuất Hóa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình khởi tố, bắt tạm giam.
Kết quả điều tra ban đầu xác định do biết các hộ dân trong khu vực đống úng.
Xóm Ngải, xã Xuất Hóa có mong muốn được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trên diện tích đang sử dụng.
Đến khoảng cuối tháng 8 năm 2021, bị can Đặng Thị Sơn bàn với bị can Bùi Văn Rén.
Lợi dụng việc này để thu tiền của các hộ dân đang đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tổng số tiền các bị can thu từ các hộ dân là gần 1 tỷ đồng.
Một phần số tiền thu được các bị can dùng để chia nhau, mỗi người 100 triệu đồng.
Các bị can Đặng Thị Sơn khai số tiền còn lại được sử dụng để chi trả cho các khoản nợ của nhiệm kỳ trước đó.
Tìm những cửa hàng đang bán điện thoại trên mạng để đặt mua rồi làm lệnh chuyển tiền giả để lừa đảo.
Ba đối tượng là Nguyễn Kim Thanh, Trần Văn Thao và Phạm Phú Tài vừa bị công an thành phố Thuận An.
Tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Hoàng Thị Trúc Mai được tại ngoại để điều tra do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Theo điều tra, Mỹ cùng Mai lên mạng xã hội tìm hiểu các cửa hàng bán điện thoại ở Bình Dương.
Sau đó liên hệ đặt mua hàng.
Khi được giao điện thoại, Mỹ lấy số tài khoản của người bán đưa cho Mai làm lệnh chuyển tiền giả.
Rồi gửi qua Zalo cho Mỹ để đưa người bán xem.
Khi Mỹ đưa bản chụp màn hình lệnh chuyển tiền giả.
Nhưng người bán kiểm tra tài khoản chưa nhận được tiền.
Mỹ nói do trục trặc từ phía ngân hàng.
Đồng thời cầm lấy chiếc điện thoại nói về nhà lấy tiền mặt để trả rồi tìm cách bỏ trốn.
Qua điều tra, Mỹ khai nhận đã thực hiện ít nhất hai vụ lừa đảo như trên và một vụ trộm cắp xe máy.
Một nhóm gồm 4 đối tượng có hành vi trộm cắp, tiêu thụ cáp điện trên cao tốc Vân Đồn Móng Cái.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Qua đấu tranh, cơ quan công an làm rõ.
Ngày 1 tháng 9, Vũ Văn Quân và Tằng Quay Ón cùng nhau đi vào công trường thi công cầu Cái Bầu.
Thuộc xã Vạn Yên, huyện Vân Đồn, do công ty Huy Hoàng là đơn vị thi công trộm cắp dây điện.
Trước đó, sau khi lên kế hoạch, Quân và Ón đã đến điểm thu mua phế liệu của Nguyễn Văn Thạch.
Để trao bán số vật tư trên của công ty Huy Hoàng và được đối tượng này đồng ý thu mua.
Và cho mượn xe để chuyển số dây điện trộm cắp.
Sau khi thống nhất giá bán, Thạch trả cho Quân và Ón khoảng 25 triệu đồng.
Cho 350 kg dây điện lõi đồng.
Đến ngày 2 tháng 9, Thạch bán số dây điện trên cho Mai Thị Huệ.
Căn cứ tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khám xét khẩn cấp điểm thu mua của Thạch.
Và tập trung đấu tranh mở rộng vụ án.
Các đối tượng thừa nhận từ khoảng tháng 7 năm 2022 đã nhiều lần lẻn vào các công trường thi công đường cao tốc.
Để lấy trộm các vật tư phế liệu bán lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Thay đổi tội danh từ cố ý gây thương tích đến hành vi giết người đối với đối tượng Nguyễn Phúc Lĩnh.
Đồng thời chuyển hồ sơ và đối tượng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra, thụ lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ, giữa anh Nguyễn Văn Thái và một người phụ nữ là vợ chồng và có ba người con chung.
Do mâu thuẫn nên năm 2020 cả hai ly hôn.
Sau khi ly hôn, người phụ nữ trên có quan hệ tình cảm với Lĩnh.
Thời gian gần đây, người phụ nữ trên và anh Thái quay lại sống chung với nhau như vợ chồng.
Nên Lĩnh không đồng ý, thường xuyên đe dọa.
Đến ngày 26 tháng 7, Lĩnh đã sử dụng hung khí đâm vào bụng anh Thái với tỷ lệ thương tật 50.
Vào cuộc xác minh, cơ quan công an đã bắt giữ Lĩnh.
Tại tỉnh Tiền Giang, công an thị xã Cai Lậy đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó gia đình bà Nguyễn Thị Thu Vân xảy ra tranh chấp quyền sử dụng đất.
Với ông Huỳnh Thanh Hải và bà La Thị Mừng.
Tại khu phố 2 phường 5 thị xã Cai Lậy.
Vụ tranh chấp được Tòa án Nhân dân thị xã Cai Lậy.
Và Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang xét xử sơ thẩm và phúc thẩm.
Xác định quyền sử dụng đất của ông Hải và bà Mừng.
Tuy nhiên, gia đình bà Vân không đồng ý và khiếu nại nhiều nơi.
Sau khi bản án có hiệu lực, Chi cục thi hành án dân sự thị xã Cai Lậy.
Đã nhiều lần đến vận động gia đình bà Vân giao nhà và đất cho ông Hải, bà Mừng.
Nhưng gia đình bà Vân không chấp hành.
Nên Chi cục thi hành án dân sự thị xã Cai Lậy quyết định cưỡng chế.
Sau khi nhận thông báo về cưỡng chế, Vân và người nhà cản trở việc cưỡng chế thi hành án.
Bằng cách khóa cửa rào, chống đối, cố thủ, ném bom xăng.
Làm một chiến sĩ công an thị xã Cai Lậy bị bỏng.
Sau khi bị bắt giữ, các đối tượng đã thừa nhận hành vi chống người thi hành công vụ.
Với hành vi cố ý gây thương tích và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Hiếp dâm, Huỳnh Trung Nghĩa, Trần Văn Tửng.
Và Nguyễn Văn Hận cùng quê tỉnh Bạc Liêu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ.
Do mâu thuẫn trong việc mua bán dâm, Đỗ Đức Việt quê Hải Dương là quản lý nhà nghỉ.
Đã rủ thêm Y Bin Buôn Nhã, chú tỉnh Đắk Lắc cùng khoảng 10 người khác đi tìm Nghĩa, Việt để đánh.
Và bắt Nghĩa phải bồi thường cho nạn nhân bị cưỡng hiếp số tiền 50 triệu đồng.
Nghĩa đã nhờ và đem xe mô tô đi cầm được 12 triệu đồng.
Đưa trước và viết giấy hẹn trả nợ 8 triệu sau.
Sau đó giữa hai nhóm đã xảy ra xô xát, Tửng đã cầm dao chém và đâm vào người Nhã gây thương tích.
Đối tượng Nghĩa dùng một cây súng rulo và 6 viên đạn đe dọa.
Hiện các đối tượng Việt Nhã và một số đối tượng khác có liên quan đang được công an thành phố Thuận An.
Củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo.
Bảo Khang về các tội giết người và cố ý gây thương tích.
Châu Si Thu về tội gây dối trật tự công cộng.
Cả hai bị cáo cùng chú tại tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h ngày 20 tháng 2, Nguyễn Công Luận điều khiển xe mô tô chở Khang về nhà.
Trên đường về gặp Thu điều khiển xe mô tô chở Chao Trai chạy cùng chiều.
Sau đó giữa Lậu và nhóm trên đã xảy ra mâu thuẫn.
Khang đã lấy trong người một con dao xếp đâm nhiều nhát vào người trai.
Khiến Trai gục xuống và tử vong ngay sau đó. Thấy Thu đang đánh.
Khang tiếp tục cầm dao quay sang đâm nhiều nhát trúng tay và Thu gây thương tích. Và ngày hôm sau, Khang đã đến công an xã An Hảo để đầu thú. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Châu Thi Thu 1 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng, đồng thời buộc bị cáo Khang có trách nhiệm bồi thường số tiền 149 triệu đồng cho gia đình bị hại. Công an thành phố Huế vừa phá thành công chuyên án bắt đối tượng Trần Ngọc Phước.
Trú tại phường Gia Hội, thành phố Huế, gây ra loạt vụ trộm về đêm.
Tại các cửa hàng kinh doanh trên địa bàn.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày 14 tháng 9, Phước bị bắt giữ vì có hành vi trộm cắp tài sản.
Tại quán cà phê địa chỉ 58 đường Nguyễn Chí Diễu, phường Gia Hội, thành phố Huế.
Tăng vật thu giữ trên người Phúc gần 2 triệu đồng tiền mặt cùng 11 bao thuốc lá.
Đấu tranh mở rộng, Phước khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng 8 đến nay.
Phước đã gây ra 5 vụ trộm cắp tài sản tại các cửa hàng kinh doanh.
Chiếm đoạt tiền mặt và nhiều tài sản.
Thủ đoạn của Phước là lợi dụng đêm khuya, các cửa hàng kinh doanh không có người trông giữ.
Sử dụng kềm cộng lực, tuốc lơ vít để phá cổng, cửa, đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Được biết Phước là đối tượng nghiện ma túy, chiếm đoạt tài sản.
Phước mang bán để mua ma túy sử dụng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tình trạng một số người mua hàng qua mạng hẹn người giao hàng mang.
Đến nơi vắng vẻ và ít người qua lại để nhận hàng.
Rồi lợi dụng sơ hở để cướp giật tài sản xảy ra ngày càng nhiều.
Một vụ việc tương tự vừa mới xảy ra tại huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và chỉ sau hơn 1 giờ đồng hồ, công an huyện Đồng Xuân đã vào cuộc điều tra làm rõ.
Đến lúc này, chị Nguyễn Thị Thủy Tiên, trú tại thị trấn La Hai, huyện Đông Xuân, tỉnh Phú Yên.
Là nhân viên giao hàng vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại sự việc đã xảy ra.
10 giờ ngày 8 tháng 9, chị Tiên gọi điện để giao hàng.
Là một chiếc điện thoại di động iPhone 7 Plus cũ cho khách hàng.
Và được khách hẹn nhận tại ngã ba đường tránh 644 thuộc xã Xuân Lãnh.
Khi chị Tiên vừa đưa gói hàng thì đối tượng đã nhận hàng rồi lên xe bỏ chạy.
Em tới địa điểm ông anh đấy, ông hẹn là em gọi là ông bảo cho tí vô.
Ông tới em lấy hàng, em biểu ông ký tên. Ký tên xong rồi ông ký tên xong rồi.
Cái ông yêu cầu em coi hàng là em mở hàng ra cho ông xem.

Chờ một chút là ông cầm cái điện thoại lại ông đi luôn.
Em hô cướp cướp là ông lên xe ông chạy luôn, là em chạy theo mà nó không có kịp.
Sau đó là em gọi điện ông xã em, ông lên ông chở em xuống công an là bắt đầu em báo.
Tổ trinh sát của công an huyện Đồng Xuân để tiến hành phối hợp với công an xã Đại Lộc, công an xã Xuân Lãnh.
Rà soát các đối tượng nổi trên địa bàn thì phát hiện đối tượng là trú ở xã Đa Lộc.
Sau đó là tổ trinh sát phối hợp với công an xã Lộc bắt giữ đối tượng.
Và chỉ sau hơn 1 giờ đồng hồ, công an huyện Đồng Xuân đã làm rõ đối tượng cướp tài sản là Nguyễn Văn Hùng.
Trú tại xã Đa Lộc.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận đã dùng mạng xã hội đặt mua điện thoại di động iPhone 7 Plus cũ.
Với giá gần 4,9 triệu đồng và thống nhất thanh toán tiền sau khi nhận hàng.
Để che giấu hành vi của mình và tránh sự phát hiện của cơ quan công an, Hùng đã cung cấp địa chỉ giả mạo.
Khi được chị Tiên gọi nhận lấy hàng, Hùng đã mượn xe máy và che biển số đến nơi hẹn để nhận hàng.
Lấy được hàng, Hùng lên xe tẩu thoát.
Ngoài vụ việc trên, Hùng khai nhận đã đặt mua thêm một chiếc điện thoại di động iPhone khác với giá là hơn 4,7 triệu đồng.
Cũng chờ đến khi nhận hàng thì sẽ dùng thủ đoạn tương tự.
Tuy nhiên chưa kịp nhận đơn hàng thứ hai thì Hùng đã bị sa lưới.
Qua cái sự việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo với các cái đơn vị giao hàng nhanh.
Khi mà giao hàng thì các nhân viên cần phải chú ý là những người mà chúng ta giao hàng.
Cần phải xác định được họ tên, tuổi.
Địa chỉ và đối chiếu với căn cước của họ hoặc chứng minh của họ, đối chiếu với thực tế.
Để chúng ta giao hàng cho nó đúng đối tượng, không có bị lợi dụng.
Vấn đề thứ hai thì khi giao hàng thì các nhân viên giao hàng thì không nên giao hàng.
Ở những nơi công cộng, ở những đoạn đường vắng vẻ.
Để tránh những cái đối tượng lợi dụng vào cái việc là những nơi công cộng, những nơi vắng vẻ để mà cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân đã thu giữ toàn bộ phương tiện.
tăng vật có liên quan, quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam Nguyễn Văn Hùng về tội cướp giật tài sản.
Tiếp theo bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Phương, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Cao Nhân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,3 cm, cách 3 cm trên sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội là đối tượng Phạm Hữu Dự, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hà Tiến, xã Dân Chủ, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Hoàng Văn Hạnh sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Mô, xã Lê Lợi, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Bị công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 23.
Hoặc 692 332 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.